Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Do mâu thuẫn tình cảm, một đối tượng đã đâm chết vợ.
Vụ án xảy ra trên địa bàn phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng gây án là Phạm Minh Lưu, 51 tuổi.
Tối mùng 10 tháng 5, sau khi ăn dỗ về, giữa Lưu và vợ xảy ra mâu thuẫn.
Lưu đã lấy con dao để cuối giường đâm ba nhát vào đùi của người vợ dẫn đến tử vong do mất máu nhiều.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi bắt tạm giam Lưu để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Thấy cha bị điện giật rơi xuống giếng, hai người con đã nhảy xuống cứu.
Tuy nhiên, cả ba người đều tử vong do điện giật.
Vụ việc thương tâm vừa xảy ra tại thôn Vong Bong, xã Chư Răng, huyện Ia Pả, tỉnh Gia Lai.
Theo chính quyền địa phương, vào khoảng 8 giờ sáng nay.
Ông Cơ So Anen bị điện giật ngã xuống giếng khi đang sửa máy bơm.
Con rể và con trai ông Anen nhảy xuống giếng cứu thì cũng bị điện giật.
Cả ba nạn nhân trên được người dân đưa đến bệnh viện huyện Iapa để cấp cứu nhưng đã tử vong.
Đến tối cùng ngày, chính quyền xã Chư Răng đã tổ chức các đoàn thể đến động viên thăm hỏi gia đình người bị nạn.
Cho đến tối nay, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy lớn xảy ra trên địa bàn phường 6.
Vào khoảng 4 giờ chiều nay, ngọn lửa bùng lên dữ dội tại lầu 4 căn nhà 5 tầng.
Trụ sở công ty cổ phần Viễn Tâm có diện tích 480 m hai.
Trên đường Hưng Hóa, phường 6, quận Tân Bình.
Ngọn lửa lan rộng, cột khói bốc lên cao.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Bình đã phải điều động xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Khoảng 30 phút sau ngọn lửa được dập tắt.
Vụ cháy vẫn chưa xác định được nguyên nhân.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng nay, cháy cũng đã xảy ra tại xóm Hùng Binh, xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Ba nhà dân đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Ba gia đình trên nằm sát nhau.
Do gia đình dự trữ nhiều cây que, vật liệu bằng gỗ nên đám cháy đã bùng phát nhanh, lan rộng ra cả ba nhà.
Thời điểm xảy ra cháy mọi người đang ngủ.
Sau khi phát hiện đã kịp thời chạy ra khỏi nhà.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, nguyên nhân đang được làm rõ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hạ Lan cùng các cơ quan đã đến động viên hỗ trợ ban đầu cho các gia đình 5 triệu đồng.
Các lực lượng quân sự, biên phòng, đoàn thanh niên và nhân dân trong xóm đã dọn dẹp nhà văn hóa xóm để hộ gia đình có nơi ở tạm.
Dùng súng đột nhập nhà dân bắn nhiều phát gây náo loạn khu dân cư.
Nguyễn Đức Quý đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Vào chiều ngày 12 tháng 5, anh Phan Cô Vích đang ngồi ở phòng khách thì Quý phóng ô tô đến nhà.
Dùng súng bắn liên tiếp 6 phát vào trong nhà anh Vích.
Tại đây, Quý đã dí súng vào đầu anh Vích.
Bố mẹ của anh Vích vào can ngăn và phải van xin thì đối tượng mới buông thả.
Đang trên đường vận chuyển thuê ma túy, Lường Văn Long đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp cùng với lực lượng biên phòng phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào tối ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng bắt quả tang Long về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 240 gram heroin và hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp được Long vận chuyển thuê với tiền công là 1 triệu đồng.
Kiểm tra hành chính quán bar Face Club vào rạng sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã phát hiện 5 người dương tính với ma túy.
Lập biên bản thu giữ 5 bình bóng khí cười.
Chủ cơ sở không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở về hành vi kinh doanh hàng hóa là hóa chất không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra về điều kiện phòng cháy chữa cháy, điều kiện hoạt động kinh doanh.
Chủ cơ sở cũng không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến hoạt động của mình.
Hiện công an thành phố đã lập biên bản yêu cầu cơ sở ngừng hoạt động để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận 12 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát cơ động đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ xe ô tô tại con hẻm trên đường TX25, phường Thạnh Xuân, quận 12.
Khiến một người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Và chiều ngày hôm qua, người dân đã nghe thấy tiếng nổ phát ra từ chiếc xe ô tô 5 chỗ đỗ trước nhà nạn nhân.
Sau tiếng nổ, người dân huy động bình chữa cháy mini để dập lửa.
Lúc này trong xe nạn nhân bị trong tình trạng bỏng nặng, người dân phải phá cửa xe để đưa đi cấp cứu.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, rà soát chiếc xe, lực lượng chức năng không phát hiện chất nổ.
Chiếc xe cùng can nhựa có chứa xăng và bật lửa trên xe được đưa về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Hiện công an quận 12 đang lấy lời khai của các nhân chứng để làm rõ nguyên nhân.
Trước thời gian diễn ra chương trình giao lưu tuyên dương các điển hình tiên tiến.
Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân đã biểu diễn tại các tuyến phố đi bộ ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Thu hút đông đảo quần chúng nhân dân và du khách.
Thưa quý vị, vì nhân dân phục vụ, Công an tỉnh Cà Mau đang đẩy mạnh công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên địa bàn tỉnh.
Qua đó nhằm đảm bảo quyền và lợi ích cho nhân dân khi thực hiện các thủ tục hành chính có liên quan.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an các huyện, thành phố Cà Mau.
Thông báo công khai trên báo đài, các trang mạng xã hội.
Để người dân nắm chủ trương, thời gian, địa điểm và chuẩn bị các giấy tờ cần thiết khi đến làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Thời gian thu nhận hồ sơ từ 7 giờ sáng đến khi nào hết công dân đăng ký.
Kể cả ngày thứ bảy, chủ nhật và các ngày nghỉ lễ.
Bên cạnh đó, công an các đơn vị còn huy động tối đa trang thiết bị kỹ thuật, lực lượng, triển khai đồng bộ, quyết liệt nhiều giải pháp.
Tạo điều kiện tốt nhất cho người dân khi đến làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Tuyên truyền, vận động công dân nắm được quyền cũng như lợi ích của căn cước công dân và định danh điện tử mang lại cho người dân.
Chỉ đạo cho công an xã, phường, thị trấn trong tỉnh.
sẽ gửi thông báo công an xã phường thị trấn trong tỉnh
Thông báo đến từng hộ gia đình mà có công dân chưa cấp căn cước công dân.
Thì để vận động công dân đến các địa điểm cấp căn cước công dân và định danh điện tử.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Mặc dù cả nước được nghỉ 5 ngày nghỉ lễ, nhưng các tổ cấp căn cước công dân trên địa bàn tỉnh Cà Mau vẫn hoạt động bình thường.
Qua đó tạo điều kiện tối đa cho những công dân chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Nhất là những công dân đi làm ăn xa, học sinh sinh viên về nghỉ lễ.
Được cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Hoạt động trên được đông đảo người dân khen ngợi, đánh giá cao.
Rất là tiện lợi cho bà con ở đây.
Nói chung là làm cái này thì người già cũng đi đứng gặp khó khăn.
Mà công an đã tạo điều kiện đến xã làm phục vụ cho dân thế này.
Thì cái đó là đúng quá rồi.
Rất tán đồng, nhân dân ở đây cũng rất phấn khởi.
Ngoài ra, để tạo điều kiện tốt nhất cho người dân.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an các huyện, thành phố Cà Mau.
Đã thành lập các tổ công tác lưu động thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Tại các xã vùng sâu vùng xa.
Đến tận nhà những người già yếu, bệnh tật, neo đơn.
Có hoàn cảnh đi lại khó khăn để thu nhận hồ sơ.
Đồng thời đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Tuyên truyền vận động để người dân biết.
Về những tiện ích của căn cước công dân gắn chip.
Và tài khoản định danh điện tử.
Từ đó tự nguyện phối hợp với lực lượng công an.
Thực hiện thủ tục cấp căn cước công dân.
Đội hành chính thành lập hai tổ.
Một tổ thì đặt tại do trụ sở công an thành phố.
Một tổ thì lưu động tại các đơn vị xã phường thị trấn.
Đối với cái tổ lưu động thì phối hợp với công an phường xã.
Để vận động cho công dân đến tận nơi.
Để làm căn cước và định danh điện tử.
Và những cái trường hợp mà già yếu bệnh tật.
Thì tổ lưu động nó cũng di chuyển máy đến tận nhà người dân.
Để thực hiện cấp căn cước công dân và định danh điện tử.
Với những tiện ích mà thẻ căn cước công dân.
Và tài khoản định danh điện tử mang lại.
Công an tỉnh Cà Mau đề nghị tất cả công dân.
Từ 14 tuổi trở lên đang lưu trú trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Chưa được thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Hãy nhanh chóng liên hệ ngay công an xã, phường, thị trấn.
Để được hướng dẫn đến điểm cấp căn cước công dân.
Gần nhất nhằm đảm bảo quyền và lợi ích của chính mình.
Thưa quý vị, chứng kiến nhiều người bị nạn nguy kịch.
Mà số lượng xe cấp cứu từ các bệnh viện có hạn.
Nên Trung tá Mai Văn Chư, nguyên Phó trưởng Công an thị trấn.
Cần Giuộc, tỉnh Long An đã quyết định thành lập.
Một trung tâm cấp cứu tử thiện.
Để làm được điều này, ngay sau khi nghỉ hưu.
Ông đã bán 5.000 m2 đất hương hỏa của gia đình.
Cùng với một người bạn đang là lái xe cứu thương từ thiện.
Góp tiền mua xe, lập trung tâm cấp cứu tử thiện.
Trung bình mỗi tháng, trung tâm hỗ trợ cho gần 300 ca bệnh.
Hành động đẹp này đã nhân lên những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Những chiếc xe cấp cứu của Trung tâm cấp cứu từ thiện.
Huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Bất kể lúc nào, chỉ cần chuông điện thoại từ đường dây nóng vang lên.
Nhóm nhân viên của trung tâm lại tức tốc chuẩn bị.
Bình oxy, xe cấp cứu để lên đường tới điểm cần hỗ trợ.
Khi ekip này đi thì lại một ekip khác trong tư thế sẵn sàng.
Và cứ thế, suốt 4 năm qua, không kể ngày đêm, lễ Tết.
Hai tài xế và nhân viên của trung tâm đã cấp cứu.
Chuyển từ thiện hơn 8.000 ca bệnh.
Những năm qua, để có kinh phí hoạt động.
Trung tâm nhận đóng góp từ những người có lòng hảo tâm xa gần.
Để đảm bảo tính minh bạch, trung tâm quy định.

Nào từ gia đình nạn nhân.
Nhân viên không được phép nhận tiền bồi dưỡng.
Thậm chí thấy gia đình bệnh nhân khó khăn.
Nhiều tài xế còn lấy tiền túi cho thêm.
Việc làm ấm áp, chứa đầy tình người của Trung tá Chư.
Cùng các thành viên đã và đang góp phần.
Cứu sống nhiều bệnh nhân nguy kịch, nhiều cảnh đời khó khăn.
Cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn khi có nhiều nghĩa cử.
Thương người như thể thương thân.
Theo thống kê, 4 tháng đầu năm nay.
Toàn quốc đã xảy ra tới 522 vụ cháy.
làm chết và bị thương 46 người.
Các vụ cháy liên tiếp gây thiệt hại về người.
Tiếp tục đặt ra yêu cầu cấp bách về phòng chống cháy nổ.
Đối với mọi người dân, gia đình, cơ quan, doanh nghiệp.
Bộ Công an khuyến cáo người dân một số kỹ năng cần thiết.
Để xử lý khi có cháy.
Tìm cách dập lửa, báo cháy và thoát nạn.
Cần bình tĩnh tìm ngọn lửa và khói.
Nếu đám cháy nhỏ, cần tìm cách chữa cháy bằng nước, bình chữa cháy, cát, chăn ướt.
Nếu cháy quá lớn không thể dập lửa.
Phải nhanh chóng tìm cách thoát hiểm.
Hô hoán cho mọi người biết cùng thoát hiểm.
và gọi điện thoại lập tức đến số điện thoại một trăm mười bốn
114. 2. Nhanh chóng xác định lối thoát hiểm hoặc trú ẩn an toàn.
Trước hết phải xác định được lối ra an toàn khỏi căn nhà đang cháy.
Không cố mang theo những đồ có giá trị hay tìm vật nuôi trong nhà.
Không cố tìm hiểu nguyên nhân đám cháy.
Ngắt cầu giao điện nơi xảy ra đám cháy.
Bởi điện gây cháy nổ sẽ dẫn đến đám cháy bùng phát nhanh hơn.
Nếu không thể ra ngoài, hãy tập hợp mọi người vào một phòng.
Ngăn khói và lửa vào qua cửa.
Bằng cách chặn các khe hở quanh cửa với khăn trải giường, chăn, quần áo ướt hoặc băng dính.
Kêu cứu từ cửa sổ.
Khi ra ngoài, chỉ mở cửa bạn cần.
Đóng tất cả các cánh cửa đang mở để ngăn đám cháy lan nhanh.
Tuyệt đối không sử dụng thang máy khi xảy ra hỏa hoạn.
Nếu có thể mở cửa thì mở chậm và cẩn thận tránh người mặt sang một bên đề phòng lửa tạt.
Khi mở cửa, nếu thấy lửa bùng lên hay có khói xông vào phòng thì đóng cửa thật nhanh, chặt.
Tuyệt đối không nấp dưới gầm giường hoặc phòng, tủ để đồ vì sẽ rất khó khăn để lính cứu hỏa tìm ra bạn. 3.
Hạn chế tối đa tiếp xúc với lửa hoặc khí độc.
Trong quá trình di chuyển cần bình tĩnh và thực hiện các biện pháp để tránh hít phải khói, khí độc.
Bằng cách lấy khăn, áo thấm ướt bịt vào mũi, miệng.
Khi di chuyển, tránh chạm vào các đồ đạc có thể dẫn nhiệt gây bỏng.
Tuyệt đối không xông qua đám cháy, luôn giữ cơ thể ở vị trí thấp để tìm đường thoát hiểm, phòng bị nhiễm khói.
Nếu quần áo bị cháy, đừng chạy, hãy dừng lại và lăn người vòng quanh để dập lửa.
Tuyệt đối không quay lại khi đã thoát ra ngoài được, không quay vào khu vực bị cháy vì có thể bị nguy hiểm.
Nếu bên trong còn có người mắc kẹt, hãy mô tả chi tiết để lính cứu hỏa tiếp cận và cứu người mắc kẹt một cách nhanh nhất.
Các nhà, công trình có lồng sắt, cần thiết trang bị búa, rìu, kìm cộng lực.
Đối với các nhà, công trình có lồng sắt bảo vệ phía ngoài, có thể thoát qua ô cửa trên các lồng sắt đó để sang các công trình liền kề.
Nếu không có sẵn các cửa thoát hiểm, hãy bình tĩnh tìm kiếm các vật dụng.
Như búa, rìu hoặc các vật dụng khác nhằm bẻ gãy hoặc mở rộng các ô trên lồng sắt.
Để mọi người có thể di chuyển tới nơi an toàn với sự hỗ trợ của những người xung quanh.